Nhằm duy trì nguồn lợi và hình thành nghề nuôi trồng thủy sản mới cho người dân.
Huyện Lý Sơn đã triển khai nhiều mô hình nuôi trồng thủy sản thử nghiệm trên vùng ven đảo.
Bước đầu, nhiều giống mới phát triển tốt, mở ra triển vọng cho lĩnh vực nuôi trồng thủy sản ven biển, hải đảo.
Trên diện tích 50 m hai giàn bè được tận dụng từ lồng nuôi thủy sản.
Con giống nhum sọ được nuôi thả tại vùng biển Lý Sơn.
Đây là mô hình thí điểm ứng dụng khoa học kỹ thuật mới được ngành nông nghiệp huyện đảo Lý Sơn thực hiện trong 2 tháng.
Từ nguồn thức ăn chủ yếu là rong, tảo biển có sẵn tại địa phương, giống nhum sọ thích nghi và phát triển tốt. Thả nuôi tầm trong thời gian nửa tháng thì thấy con nhum nó cũng con giống nó phát triển rất là tốt và.
Thức ăn nó cũng rất là dễ, nhưng mà trong cái thời gian sau thì nếu hiệu quả thì mang lại kinh tế lớn cho bà con ở Lý Sơn, và cái con nhum này nói chung là bữa nay trên cái thị trường du lịch rồi ở đâu cũng rất là thích.
Trước tình hình cạn kiệt nguồn thủy sản ven bờ, vùng đảo huyện Lý Sơn đã thí điểm đưa vào phát triển đại trà.
Nhiều mô hình nuôi trồng thủy hải sản như nuôi giống tôm hùm nhí, cá bớp, tôm hùm, rong biển.
Hiện có 11 mô hình với hơn 200 hộ dân tiếp cận trong lĩnh vực nuôi trồng thủy sản mới, nhiều triển vọng ở địa phương.
Mong rằng những cái mô hình nuôi như thế này á cho nó thành công để triển khai mở rộng.
Trong cái cộng đồng người dân nuôi trồng, trong cái cộng đồng người dân mà người ta thực hiện cái nuôi trồng trên biển.
Một phần là thu nhập đem lại cái đời sống kinh tế, phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là hạn chế về cái việc khai thác tự nhiên các đối tượng sinh vật biển ở ven bờ biển Lý Sơn.
Ứng dụng các mô hình mới gắn với kỹ thuật tiên tiến trong nuôi trồng thủy sản là điều cần thiết.
Để duy trì phát triển đa dạng nguồn lợi thủy sản.
Từ đó sẽ định khung các sản phẩm thủy sản phù hợp từng vùng, tăng giá trị kinh tế, phục vụ nhu cầu thị trường.
Cũng như góp phần phát triển kinh tế hộ gia đình cho đảo Lý Sơn nói riêng và các vùng biển đảo nói chung.